Với Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay và ngày mai, dưới tác động của rãnh mây rông ở phía Nam.
Có vị trí khoảng từ 7 đến 9 độ vĩ Bắc kết hợp với rìa phía nam của khối khí biển ở các mực trên cao.
Nên mưa rào và rông vẫn tiếp tục diễn ra ở mức độ giải rác.
Cường độ mưa khá thường tập trung về khoảng chiều tối và đêm, trong đó khu vực Tây Nguyên.
Mưa chủ yếu xuất hiện ở phần phía Nam, còn tại Nam Bộ mưa rông lại tập trung.
Tại khu vực ven biển miền Tây, vùng từ Bến Tre trở vào đến Cà Mau.
Cơn rông có thể kèm theo lốc xoáy và gió giật mạnh gây nguy hiểm, vì thế người dân cần hết sức lưu ý đề phòng.
Trên biển, dưới tác động tăng cường của không khí lạnh, từ trưa và chiều ngày mai.
Khu vực Bắc Biển Đông sẽ có gió đông bắc hoạt động mạnh dần lên mức cấp 6.
Riêng khu vực Đông Bắc còn có thể đạt tới mức cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Với vùng biển phía nam khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau trong đêm nay và ngày mai.
Dưới tác động của rãnh áp thấp có trục khoảng từ 7 đến 9 độ vị Bắc.
Nên mưa rào và rông tiếp tục diễn ra ở mức độ dày rác.
Tầm nhìn hạn chế cùng các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy và gió giật mạnh có thể đi kèm.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.